Được xây dựng vào năm 1938 tại xã Kim Thái, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Lăng Thánh Mẫu Liễu Hạnh là kiến trúc quan trọng nhất di tích Phủ Dầy.
Xưa kia nơi đây được biết đến là ngôi đền lớn tại làng Kẻ Dày.
Cho đến khi Thánh mẫu Liễu Hạnh được sắc phong là Liễu Hạnh Công Chúa.
Thì được đổi tên thành Phủ Dầy.
Do phủ là danh từ chỉ định dinh cơ của các vương công và thánh mẫu cũng là công chúa.
Nên nơi thờ cũng sẽ được dùng chữ phủ.
Di tích Lăng mộ Thánh Mẫu Liễu Hạnh hay còn được nhân dân gọi ngắn gọn là Lăng Mẫu.
Nằm trên cánh đồng xóm 3, thôn Thiên Hương, xã Kim Thái, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Tương truyền là nơi chôn cất xác phàm của mẫu.
Lăng mộ Thánh Mẫu Liễu Hạnh là một trong những điểm đến du lịch tâm linh.
Tiêu biểu được nhiều người biết đến mỗi khi về tham quan quần thể di tích Phủ Dầy.
Khi mẫu mất là dân địa phương và dòng họ đưa ra đây để chôn mẫu ở đây.
Người ta gọi lăng này là năm cung bốn cửa.
Mỗi một vòng đá là một cung mà bốn cửa đều chính hướng hết.
Thế tại sao lại nói là đầu quay hướng tây là cái trong cái câu đối tôi ghi đấy là.
Đông Tây phương hướng tiền sơn thủy, tức là đầu gối bên kia là dãy núi và con sông.
Khuôn viên này là có 60 nụ sen. Gốc sen này bằng đá đỏ.
đang trời làng đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước
Bên dưới này là đá xanh của núi Lè Thanh Hóa.
Đây là phần mộ của mẫu. Tại sao người ta làm bát giác này?
Bát giác này nó tượng trưng như là quẻ dịch, tức là vũ trụ càn khôn.
Còn những cái này nó gọi là nhũ mẫu, tức là vú của người mẹ.
Mà cái đá này cũng là đá đỏ, mưa xuống là nó đỏ rực lên.
Đây là bia là có bài thơ dán bút của Mẫu.
Vạn vật đô tòng tạo hóa công.
Bạch đầu xương nhĩ phúc du đồng.
Thông minh tự ngã Hoàng Thiên Phú.
Vô đoan liễu lục giữ đạo hồng.
Khen người mài sắt có công.
Nên kim mài chẳng quản công dùi mài.
Có duyên mà cũng có tài.
500 năm lẻ lâu dài ở đây.
Đội ơn trời đất cao dày.
Lập đền sửa mộ.
Xưa nay mấy người.
Phen này mẹ cũng mừng vui.
Vui non vui nước vui trời bao la.
Đường về Nam Định không xa.
Tiên hương Vụ Bản quê nhà mẹ đây.
Đời xưa cho tới đời nay.
Lê Triều Kim Thượng gần rầy 600.
Đố ai đoán được mấy rằm?
6.000 năm lẻ tuần trăng vẫn tròn.
Xuân Kinh Phổ Hóa Đoàn Con.
Đoàn con Phổ Hóa là con hữu tình.
Hữu tình mẹ cũng thương tình.
Đắp xây lăng mộ.
Chứng minh có trời.

Tiên hương linh tích muôn đời.
Trường xuân phúc quả thảnh thơi lâu dài.
Có duyên mà cũng có tài.
Thực là lòng mẹ.
Lâu dài nghĩa con.
Vì là mẫu nghi thiên hạ là mẫu.
Của bề trên.
Thế cho nên là các quan các cậu là đều phải.
Mẫu yêu là có người theo hầu đấy.
Đây là lầu để thờ 12 cô.
Bên kia là 12 cậu.
Thiết kế là theo cái cung đình lúc giờ ở Huế.
Người ta thiết kế là.
Tất cả các cái tầng đá này.
Vì làm thủ công hết.
Chứ không dùng đến máy.
Mà chạm trổ thì đây.
Các cái hoa văn là người ta chạm trổ.
Chữ vạn và chữ thọ.
Chữ vạn này là thiên niên vạn đại.
Chữ Thọ là Thọ Tỷ Lam Sơn. Lăng Thánh Mẫu.